Liên quan tới công tác khắc phục trong mùa mưa lũ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có công điện.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh phía Bắc, các bộ ngành.
Về việc chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Công điện nêu rõ, từ cuối tháng 6 đến nay, tại một số tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa lớn cục bộ.
Gây lũ quét sạt lở đất, nhất là trên địa bàn các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Sơn La.
Gây thiệt hại về người và của. Theo dự báo, các khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn cục bộ.
Một số huyện thuộc các tỉnh Lào Cai, Yên Bái và Hà Giang có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét rất cao.
Phó Thủ tướng đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh lên phương án ứng phó.
Chỉ đạo chính quyền cơ sở và lực lượng xung kích kiểm tra, giả soát các khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Để chủ động di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời.
Bộ Công Thương bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn bảo đảm an toàn hồ đập thủy lợi.
Bộ Giao thông Vận tải kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các quân khu, các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Ra soát phương án, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thiên tai để chỉ đạo các biện pháp cụ thể.